Ngày 21 tháng 9, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Thông báo dự thảo kết luận kiểm tra về thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc.
Triển khai tổ chức thực hiện quy định số 101 của Ban Bí thư, quy định số 55 của Bộ Chính trị và.
Việc triển khai quán triệt quy định số 8 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đối với Ban Thường.
Vụ Tỉnh ủy Đồng Nai. Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá Ban Thường.
Vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và các quy định.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và đã đạt được những kết quả tích cực. Đồng chí Phan Đình Trạc nhìn.
Nhận công tác cán bộ của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai nhiệm kỳ vừa qua là bài học lớn mà toàn.
Thể cán bộ đảng viên cần phải rút kinh nghiệm sâu sắc, xem đây là bài học sâu sắc, bài học từ không.
Thành công trong công tác cán bộ, một nhiệm kỳ mà có đến 4 ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bị xử lý kỷ luật, trong đó có 3 đồng chí bị cách chức.